Theo chương trình làm việc toàn khóa, hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 sẽ nghiên cứu, thảo luận, cho ý kiến và quyết định về các nội dung bao gồm.
Tình hình kinh tế xã hội năm 2016, dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2017, một số chủ trương chính sách lớn nhằm đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động, sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Thực hiện hiệu quả tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế, giữ vững ổn định chính trị xã hội.
Trong bối cảnh nước ta tham gia các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới, tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ và một số vấn đề quan trọng khác.
Những nội dung trình hội nghị trung ương lần này là những vấn đề rất quan trọng đối với việc thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Bao gồm cả việc thực hiện nhiệm vụ trung tâm là phát triển kinh tế xã hội và việc thực hiện nhiệm vụ then chốt là xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Hội nghị sẽ bắt đầu từ hôm nay mùng 9 tháng 10 và dự kiến bế mạc vào ngày 15 tháng 10 năm 2015.
Hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã khai mạc sáng ngày 9 tháng 10 năm 2016.
Tại thủ đô Hà Nội, đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng chủ trì phát biểu khai mạc hội nghị.
Đồng chí Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước thay mặt Bộ Chính trị điều hành phiên khai mạc.
Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư thông qua chương trình Hội nghị Trung ương 4.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ đọc tờ trình của Ban Cán sự Đảng Chính phủ về tình hình kinh tế, xã hội năm 2016 và nhiệm vụ năm 2017.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương đọc tờ trình của Bộ Chính trị về đề án tăng cường xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đọc tờ trình của Bộ Chính trị về đề án thực hiện hiệu quả tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Giữ vững ổn định chính trị xã hội trong bối cảnh nước ta tham gia Hiệp định Thương mại Tự do thế hệ mới.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đọc tờ trình của Bộ Chính trị về đề án một số chủ trương chính sách lớn nhằm đổi mới mô hình tăng trưởng.
Nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động, sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Buổi chiều, Trung ương làm việc tại tổ thảo luận về đề án tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Tuy nhiên, những luật chơi chung mà Việt Nam tham gia và cam kết tuân thủ không cho phép nhà nước trực tiếp hỗ trợ, nâng đỡ bất kỳ ngành nào.
Chính vì vậy, việc tạo ra một hành lang thuận lợi để các ngành kinh tế, đặc biệt là những ngành có tiềm năng lớn như chế biến gỗ hay bán lẻ, phát triển, đứng vững trong cạnh tranh quốc tế là điều hết sức cần thiết. Hiện ngành gỗ và bán lẻ Việt Nam.
Và 1.735 dự án FDI, 2 triệu cơ sở kinh doanh cá thể hoạt động trong ngành bán lẻ.
Tuy nhiên, hai ngành này đang đứng trước một số thách thức.
Với kênh bán lẻ truyền thống cạnh tranh yếu, thiếu chuyên nghiệp, sản xuất nội địa mất đầu ra với các doanh nghiệp đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Chúng tôi nghĩ là cần hơn nữa cái sự kết nối này, bởi vì đánh giá của các nhà bán lẻ vẫn cho rằng cái kết nối ngay cả nguồn cung nội địa chúng ta vẫn còn gặp những khó khăn.
Và ở đây thì một trong cái điểm nhấn chúng tôi nghĩ là cái sự kết nối cần phải có hiệu quả hơn nữa.
Cũng như là cái vấn đề logistics là một vấn đề rất là lớn.
Chúng ta nhìn thấy trong đó có cả vấn đề hạ tầng cơ sở, kho bãi và vận chuyển.
Làm sao để giảm hết sức những cái chi phí cho cái việc lưu thông hàng hóa từ sản xuất đến các nhà bán lẻ thì chúng ta mới có thể có sức cạnh tranh mạnh.
Bên cạnh đấy thì chúng ta cũng còn có rất nhiều các cái vấn đề để chúng ta có thể hỗ trợ cho các doanh nghiệp bán lẻ như là về mặt thông tin, như là về mặt thương hiệu, vân vân.
Còn đối với ngành gỗ, được đánh giá là.
Một trong những ngành hàng mũi nhọn, năng động và thành công nhất trong tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế của Việt Nam.
Nhưng ngành này lại đối mặt với nhiều rủi ro về mặt pháp lý.
Chúng ta nói về chính sách đây không có nghĩa là chỉ có nhà nước.
Và tôi nghĩ là để mà giảm thiểu rủi ro này, vai trò của nhà nước là chưa đủ.
Và thực sự là phải có cả phía các doanh nghiệp tham gia và phải có vai trò của các hiệp hội là đại diện của các doanh nghiệp.
Giảm thiểu rủi ro ở khâu đầu tiên, tức là khâu thông tin.
Không thông tin về các quy định.
Của thị trường. Thị trường xuất khẩu họ quy định những cái gì?
Ví dụ họ quy định là không được tiêu thụ sản phẩm bất hợp pháp.
Thì chúng ta phải có thông tin rất rõ ràng về cái đấy.
Đây là cái nhóm mà cái không gian chính sách là hẹp nhất.
Nhưng mà cũng như đã nói thì hẹp không có nghĩa là không còn.
Và nếu chúng ta sử dụng một cách linh hoạt thì chúng ta hoàn toàn có thể hỗ trợ được ngành này.
Ví dụ những cái biện pháp về nghiên cứu, những cái biện pháp về đào tạo lao động.
Những cái biện pháp về thông tin thị trường.
Những biện pháp về cơ sở hạ tầng cho vận chuyển chẳng hạn.
Tất cả những cái biện pháp như vậy là chúng ta đều có thể sử dụng được.
Để loại bỏ được các rủi ro trên.
Tại hội thảo tận dụng không gian chính sách để hỗ trợ các ngành kinh tế nội địa.
Trường hợp ngành gỗ và bán lẻ diễn ra vào ngày 7 tháng 10 tại Hà Nội.
Các chuyên gia đã kiến nghị nhiều giải pháp cụ thể.
Như nhà nước cần đẩy mạnh thông tin các quy định về thị trường.
Thiết lập cơ chế kiểm tra tích hợp pháp lý nguồn cung cấp gỗ theo yêu cầu của từng thị trường xuất khẩu.
Hỗ trợ một phần chi phí cho doanh nghiệp.
Để xây dựng chứng chỉ cam kết chất lượng và hỗ trợ đào tạo lao động nghề mộc cho các doanh nghiệp.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.